Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã được tổ chức trực tuyến.
Tại hội nghị, Ban chấp hành Trung ương Hội đã bầu đồng chí Hà Thị Nga, Bí thư Đảng đoàn Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
nguyên phó bí thư thường trực tình nguyễn lào cai được làm chủ tịch hội liên hiệp phụ nữ việt nam khóa mười hai nhậm ký hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã bày tỏ tình cảm hy vọng đối với tân chủ tịch trong các nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao phó.
Đồng chí cũng khẳng định đây là cơ hội để tân chủ tịch đóng góp nhiều hơn trong công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Sau công tác nhân sự, đoàn chủ tịch đã tặng bằng khen cho 86 tập thể và 78 cá nhân có thành tích xuất sắc trong các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.